Tiếp xúc gần với bệnh nhân số 314 ở Nga và cùng trên chuyến bay.
Vào ngày 13 tháng 5, bệnh nhân từ Nga về sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN.
Được cách ly ngay tại Trung đoàn 125, phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố Hải Dương.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và bắt tạm giam hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 3 tỷ đồng.
Qua điều tra xác định, một công ty tài chính và một hộ kinh doanh.
Có ký hợp đồng hợp tác hỗ trợ vay vốn các khách hàng khi có nhu cầu mua hàng hóa.
Tại cửa hàng này và giao cho Nguyễn Tiến Quân, nhân viên công ty tài chính.
Phụ trách làm hồ sơ vay.
Từ tháng 7 năm 2019, Quân liên hệ với Nguyễn Thị Lan đặt vấn đề làm ăn.
Và Lan đồng ý.
Lan có nhiệm vụ tìm những người lớn tuổi đưa đến cửa hàng trên để chụp hình.
Sau đó làm hồ sơ khống để vay tiền mua hàng trả góp.
Quân và Lan hoàn tất các thủ tục cho mỗi bộ hồ sơ khống vay từ 15 đến 21 triệu đồng.
Trong đó, hai người thỏa thuận mỗi hồ sơ vay thành công và được công ty tài chính giải ngân.
Thì Quân lấy tiền hoa hồng 4 triệu đồng.
Tiền công cho người đến chụp ảnh là 1 triệu đồng và Lan nhận 200.000 đồng một người.
Tính đến thời điểm bị bắt, Quân và Lan đã cùng nhau làm khống khoảng 190 hồ sơ vay.
Chiếm đoạt số tiền khoảng 3 tỷ đồng của công ty.
Vừa ra tù vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng Nguyễn Văn Thanh.
Trú tại xã Hưng Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Vẫn không chịu hoàn lương.
Mới đây đối tượng này lại tiếp tục vướng vào vòng lao lý.
Khi có hành vi lừa tình nhiều phụ nữ để chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, mặc dù đã có vợ con.
Nhưng Thanh vẫn lợi dụng vào sự nhẹ dạ của nhiều phụ nữ lân la làm quen.
Để tạo lòng tin, Thanh tự giới thiệu mình là thạc sĩ, kỹ sư, giám đốc công ty.
Có gia đình định cư ở nước ngoài và bản thân chưa có vợ con.
Vì vậy nhiều người đã sập bẫy.
Vào cuối năm 2019, biết chị Nguyễn Thị Ngọc Vân có ý định mua nhà.
Thanh nói mình sẽ hùn tiền cùng chị này mua nhà xây tổ ấm.
Chị Vân tin tưởng nên đã giao số tiền gần 500 triệu đồng cho Thanh.
Sau khi lấy được tiền, Thanh không mua nhà.
Mà sử dụng tiền để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Đợi mãi không thấy nhà đâu.
Trong khi Thanh đã biến mất, biết mình bị lừa.
Nên chị Vân đã đến cơ quan công an trình báo.
Thanh bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngoài vụ lừa đảo chị Vân, Thanh còn lừa ba người phụ nữ khác.
Với thủ đoạn tương tự chiếm đoạt số tiền gần 200 triệu đồng và 4 lượng vàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Nguyễn Trung Hiếu.
Trú tại ấp Xóm Mai, xã Mỹ Thắng, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Là đối tượng có quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 11 tháng 12 năm 2017, Nguyễn Trung Hiếu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Sau gần 2 năm lẩn.
Đến ngày hôm qua 29 tháng 5, qua công tác nghiệp vụ, đối tượng Hiếu đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, thế nhưng Phạm Anh Hoàng, trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn ngựa quen đường cũ. Tòa án Nhân dân quận Hải Châu vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Phạm Anh Hoàng.
10 năm tù cũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2019, do vừa chấp hành xong án phạt tù.
Không có nghề nghiệp ổn định, không có tiền tiêu xài cá nhân nên bị cáo Hoàng đã đến các dãy nhà trọ, quán cà phê.
Trên địa bàn quận Thanh Khê và quận Hải Châu để thực hiện việc trộm cắp tài sản. Tài sản Hoàng chiếm đoạt phần lớn là.
Máy tính xách tay, điện thoại di động. Cho đến ngày bị phát giác, Hoàng đã thực hiện chót lọt 15 vụ trộm cắp.
Với tổng giá trị tài sản lên đến gần 50 triệu đồng. Ngoài ra, cơ quan điều tra còn phát hiện Hoàng tàng trữ trái phép.
Chất ma túy dạng thuốc lắc. Tại phiên xét xử, Hoàng tỏ ra ăn năn về hành vi phạm tội của mình, nhưng xét thấy hành vi của Hoàng.
Thuộc tình tiết tái phạm nguy hiểm nên hội đồng xét xử đã tuyên một mức án thích đáng nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Thưa quý vị, âu thuyền Thọ Quang là khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá với thiết kế phao neo cho phép từ 500 đến 600.
Phương tiện cùng neo đậu.
Tuy nhiên trên thực tế có hơn 1.000 tàu thường xuyên ra vào khu vực này, tăng gấp 2 lần công suất thiết kế nên gặp nhiều vấn đề.
Nguy hiểm về cháy nổ và cứu nạn cứu hộ. Bên cạnh đó thì ý thức cảnh giác phòng cháy chữa cháy của người dân, của bà con ngư dân.
Vẫn còn chưa cao nên đã dẫn tới nhiều vụ cháy lớn tại âu thuyền Thọ Quang trong thời gian gần đây.
Sáng ngày 29 tháng 5, tàu cá mang số hiệu QNR 97060 do ông Phạm Quốc Thanh, sinh năm 1985, trú tỉnh Quảng Ngãi làm chủ.
Đang neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ ngư lưới cụ đã bị thiêu rụi hoàn toàn, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ cháy xảy ra tại âu thuyền Thọ Quang trong thời gian gần đây.
Thời tiết nắng nóng gay gắt, tàu thuyền neo đậu dày đặc, quá tải cùng với ý thức phòng cháy của ngư dân chưa cao.
Đã làm tăng nguy cơ cháy nổ tại đây.
Vào mùa nắng nóng tại khu vực đây là đối với các tàu cá là việc họ sử dụng các hệ thống điện không đảm bảo.
Cái việc sử dụng điện vào mùa nắng thì nó cao hơn cái mùa khác.
Và cái thứ hai đó là ý thức của người dân trong việc sử dụng hệ thống điện, hệ thống ga.
Cũng như là ý thức về công tác phòng cháy cháy của đa số các chủ tàu cũng như là các thuyền viên trên tàu còn nhiều hạn chế.
Đặc biệt là họ chưa được hướng dẫn tập huấn nhiều về công tác phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù đã được trang bị đầy đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, nhiều chủ tàu và thuyền viên vẫn không biết cách sử dụng, lúng túng khi xử lý sự cố.
Nhiều cái mà mình không biết, mình có thể hỏi những cơ quan chức năng.
Với lại cũng mấy người cơ quan chức năng cũng hay ghé tới rồi chỉ dẫn.
Những cái mà mình chưa biết để mình khắc phục những cái tình huống xấu xảy ra.
Đặc biệt do chưa có khu vực riêng nên các tàu kinh doanh xăng dầu vẫn đang neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang.
Cùng các tàu đánh bắt khác, khiến nguy cơ xảy ra cháy lan, cháy lớn khi có sự cố xảy ra rất cao.
Trước tình trạng đó, lực lượng chức năng cũng đã phối hợp chặt chẽ.
Triển khai nhiều biện pháp để chủ động phòng cháy chữa cháy và nâng cao ý thức cho bà con ngư dân.
Chúng tôi sẽ phối hợp với đơn vị ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, bộ đội biên phòng.
Tập trung tiến hành kiểm tra thực tế công tác phòng cháy cháy tại các tàu dầu cũng như là các.
Tàu cá, tôi phối hợp tổ chức việc thực tập phương án chữa cháy tại các tàu dầu.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của các chủ phương tiện này.
Thành phố Đà Nẵng đã có dự.

Thuyền Thọ Quang, cũng như bố trí khu vực neo đậu riêng cho tàu kinh doanh xăng dầu.
Trong thời gian sắp tới để đảm bảo an toàn, giảm thiểu nguy cơ cháy nổ.
Tuy nhiên, vấn đề mấu chốt và quyết định ở đây vẫn là ý thức cảnh giác.
Và chủ động phòng cháy chữa cháy của bà con để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ tàu thuyền.
Đảm bảo tài sản và tính mạng cho người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Ngà, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 66 Điện Biên.
Phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên về tội cướp tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú.
Tại D6 khu N18 khối 5 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Trần Xuân Đắc, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Sẫy, xã Bình Minh.
Huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Mỹ.
Tỉnh Hưng Yên cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.